Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị, tại Pháp, Hội đồng khoa học của Pháp dự báo nước này sẽ chứng kiến hàng trăm nghìn trường hợp mắc COVID-19 mỗi mỗi ngày vào tháng 1 năm sau khi mà chủng Omicron lây lan. Mới đây, nhà.
thưa quý vị tại pháp hội đồng khoa học của pháp dự báo nước này sẽ chứng kiến hàng trăm nghìn trường hợp mắc covid mười chín mỗi ngày vào tháng một năm sau khi mà chủng omicron lây lan

Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng còn sớm để khẳng định chủng Omicron có nghiêm trọng hơn Delta hay không.
Theo WHO, biến chủng Omicron đang lây lan nhanh hơn chủng Delta và lây nhiễm cho cả người đã tiêm chủng hoặc người từng khỏi bệnh COVID-19.
Đến nay, Pháp đã ghi nhận 8.889.636 ca mắc COVID-19, trong đó có 122.295 người chết.